Vào khoảng 6 giờ 50 phút sáng ngày hôm nay, một đám cháy đã bùng phát tại quán cơm tấm ở góc đường Lê Lợi Ngô Quyền, phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai nhân viên trong quán và một khách vào mua cơm đã bị lửa táp vào người bỏng nặng. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do rò rỉ bình ga.
Hai nhân viên trong quán gồm một nam một nữ và một khách đến mua cơm bị bỏng nặng được người dân đưa ra khỏi hiện trường chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Người dân và nhân viên của quán đã sử dụng bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng bất thành.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức đã điều động phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để triển khai dập lửa.
Thời điểm này ngọn lửa đã bao trùm hầu như toàn bộ quán cơm và có nguy cơ lan sang các nhà dân lân cận.
Cán bộ chiến sĩ chữa cháy đã triển khai vòi rồng theo nhiều hướng khoanh vùng, không cho đám cháy lan rộng.
Sau 30 phút đám cháy được khống chế, nhiều tài sản trong quán cơm bị cháy và hư hỏng nặng. Hiện trường vụ cháy được phong tỏa phục vụ công tác điều tra.